Để phục vụ công tác điều tra mở rộng, Công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội cũng đã ra thông báo.
Những ai là bị hại của Nguyễn Dương Kiều Vi và đồng phạm đề nghị liên hệ tới đại diện cơ quan điều tra.
Theo số điện thoại đang hiện trên màn hình để được hướng dẫn và giải quyết theo quy định của pháp luật.
Xin được chuyển sang những tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Trước diễn biến phức tạp của thị trường vàng thì Ngân hàng Nhà nước đề nghị một số bộ ngành phối hợp.
Trong công tác quản lý nhằm hạn chế tình trạng đầu cơ và trục lợi.
Ngân hàng Nhà nước đề nghị Bộ Tài chính tăng cường hướng dẫn, kiểm tra và thanh tra.
Việc chấp hành các quy định đối với việc phát hành sử dụng hóa đơn chứng từ.
Trong hoạt động kinh doanh mua bán vàng, xử lý nghiêm các hành vi phát hành, sử dụng hóa đơn bất hợp pháp.
Với Tổng cục Quản lý Thị trường, Bộ Công Thương cần tăng cường thanh tra, kiểm tra, giám sát thị trường.
Đặc biệt trong hoạt động mua bán vàng nguyên liệu và vàng miếng.
Ngoài ra, Ngân hàng Nhà nước cũng đề nghị Bộ Công an phối hợp để hạn chế tình trạng một số doanh nghiệp.
Lợi dụng giá vàng tăng cao, có hành vi đầu cơ trục lợi, nhập lậu vàng qua biên giới, gây xáo trộn thị trường.